Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên CNS.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, quyết định tạm hoãn xuất cảnh và các quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đối với hai đối tượng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại điều 219 Bộ luật hình sự, gồm Nguyễn Hoàng Anh sinh năm 1982, trú tại huyện Nhà Bè, tp hcm.
Là Chủ tịch Hội đồng thành viên CNS và Lê Viết Ba, sinh năm 1982, trú tại quận Gò Vấp, tp Hcm, là Phó trưởng phòng kế toán CNS.
Sau 5 ngày mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử cựu.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung cùng với 6 bị cáo khác trong vụ can thiệp trái pháp luật, tạo điều kiện.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường, hay được gọi là công ty Nhật Cường.
Trúng gói thầu số hóa năm hai nghìn.
Vào chiều ngày hôm nay 31 tháng 12, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã ra phán quyết đối với các bị cáo.
Theo bản án sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Đức Trung có quan hệ thân thiết với Bùi Quang Huy.
Là tổng giám đốc công ty Nhật Cường nên bị cáo Trung đã chỉ đạo Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Dừng gói thầu số hóa năm 2016 do Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội làm chủ đầu tư để đưa công nghệ mới vào.
Từ đó bị cáo Trung đã tạo điều kiện thuận lợi để công ty Nhật Cường tham gia gói thầu số hóa năm 2016 và trúng thầu.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đức Trung sinh năm 1967 là cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Ba năm tù giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng vì hành vi sản xuất pháo nổ.
Vào khoảng 18 h ngày 25 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu phối hợp với công an xã Tân Châu.
Đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng là Đỗ Tuấn Anh sinh năm 1989 và Lê Minh Vương sinh năm 1993.
Cùng chú tại huyện Khói Châu đang có hành vi sản xuất pháo nổ.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác thu giữ khoảng 30 kg pháo nổ đã thành phẩm cùng với các đồ vật chế phẩm dùng để sản xuất pháo.
Và cũng tại đây, lực lượng công an còn phát hiện thu giữ 0,205 gam ma túy. Được biết ngôi nhà này do Tuấn Anh thuê để ở.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an huyện Dương Minh Châu.
Công an xã Chuông Mít vừa triệt phá chuyên án tổ chức đánh bạc.

Các đối tượng khai nhận tụ điểm này hoạt động cách đây khoảng một năm do bốn đối tượng đứng ra tổ chức là Đoàn Minh Thuận, Lê Đình Thẩm, Võ Hoàn Học và Lê Phi Hổ.
Thay phiên nhau làm cái. Sới bạc này hoạt động từ 10 giờ đến khoảng 20 giờ hàng ngày với khoảng 20 con bạc từ các huyện lân cận như là Gò Dầu, Trảng Bàng và huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, Bình Phước đến tham gia sát phạt nhau.
Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết đã có 18.642 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày.
Nâng tổng số ca được điều trị lên khỏi là 1.355.286 ca.
Và ngày hôm nay thì cả nước đã ghi nhận 16.515 ca mắc COVID-19 tại 60 tỉnh thành. Trong đó thì thành phố Hà Nội vẫn là nhiều nhất với 1.914 ca.
Và liên quan đến 14 trường hợp ghi nhận nhiễm biến chủng Omicron trên 4 chuyến bay.
Đó là 8 người trên chuyến bay VN99 từ Mỹ về sân bay Đà Nẵng vào ngày 24 tháng 12.
Người trên chuyến bay VN 417 từ Hàn Quốc về sân bay Đà Nẵng vào ngày 24 tháng 12.
Hai người trên chuyến bay VN 417 từ Hàn Quốc về sân bay Đà Nẵng vào ngày 23 tháng 12.
Và một người trên chuyến bay QH 9451 từ Hàn Quốc về sân bay Đà Nẵng vào ngày 21 tháng 12.
Bộ Y tế đã ra công điện yêu cầu mở rộng điều tra dịch tễ, truy vết thần tốc.
Đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các tỉnh, thành phố như là Quảng Nam, Đà Nẵng, Tổng công ty Hàng không Việt Nam là Vietnam Airlines.
Hàng không Bamboo Airways khẩn trương chỉ đạo tổ chức triển khai và thực hiện.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á hay được gọi là.
Ty Việt Á, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương, CDC Hải Dương và các đơn vị địa phương có liên quan.
Kết quả điều tra đến nay cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho thấy như sau.
Có căn cứ xác định dấu hiệu sai phạm trong việc quản lý, nghiên cứu, chuyển giao đề tài khoa học.
Về sản phẩm kit xét nghiệm COVID-19 tại Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và trong việc cấp phép đăng ký lưu hành tạm thời theo quyết định số 774 QD.
BIT ngày 4 tháng 3 năm 2000.
Cấp phép đăng ký lưu hành chính thức theo quyết định số 5071 QD BIT ngày 4 tháng 12 năm 2000.
Sản phẩm kit xét nghiệm covid mười chín.
Việc hiệp thương giá sản phẩm kit xét nghiệm covid mười chín với công ty Việt Á tại Bộ Y tế.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
một số lãnh đạo cán bộ trung tâm kiểm soát bệnh tật tỉnh nghệ an cdc nghệ an
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An, CDC Nghệ An.
Và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Dương, CDC Bình Dương.
Đã thông đồng câu kết với Phan Quốc Việt và các đối tượng liên quan thuộc công ty Việt Á.
Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam.
được gọi tắt là công ty VNDAT.
Vi phạm các quy định của luật đấu thầu khi tổ chức đấu thầu mua vật tư phòng chống dịch covid mười chín.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Ngoài hành vi đã khởi tố, Phan Quốc Việt và Vũ Đình Hiệp.
Làm phó giám đốc công ty Việt Á và Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương.
Còn có hành vi đưa nhận hối lộ số tiền 27 tỷ đồng.
ba ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an
Đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đồng thời ra các quyết định, thủ tục tố tụng cụ thể như sau.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Phan Quốc Việt.
Làm tổng giám đốc công ty Việt Á.
Và Vũ Đình Hiệp làm phó tổng giám đốc công ty Việt Á.
Về tội đưa hối lộ.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Đối với Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương.
Về tội nhận hối lộ.
Ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 12 đối tượng.
Tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ đối với.
Ông Nguyễn Minh Tuấn, nguyên vụ trưởng vụ trang thiết bị và công trình y tế, Bộ Y tế.
Ông Nguyễn Nam Liên, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính, Bộ Y tế.
Ông Trịnh Thanh Hùng, Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ, các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng đối với.
Ông Nguyễn Văn Định, Giám đốc CDC Nghệ An.
Bà Nguyễn Thị Hồng Thắm, kế toán trưởng CDC Nghệ An.
Nguyễn Thành Danh, Giám đốc CDC Bình Dương.
Bốn. Trần Thanh Phong, Phó phòng Tài chính Kế toán CDC Bình Dương.
Lê Thị Hồng Xuyên, nguyên phụ trách phòng.
Thí nghiệm CDC Bình Dương. 6. Tiêu Quốc Cường, kế toán trưởng, Phó phòng Tài chính Sở Y tế Bình Dương.
Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty VNDAT. 8.
Nguyễn Thị Thúy, nhân viên kinh doanh công ty VNDAT.
Lê Trung Nguyên, giám đốc vùng công ty Việt Á.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 phê chuẩn.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành.
Các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Đối với các cá nhân, đơn vị liên quan để làm rõ bản chất của vụ án.
Yếu tố tư lợi, giả soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng.
Để đảm bảo triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an cũng đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Hay được gọi tắt là CNS.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án thì cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Quyết định tạm hoãn xuất cảnh và các quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đối với hai đối tượng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, quy định tại điều 219 Bộ luật Hình sự, gồm Nguyễn Hoàng Anh.
Sinh năm 1982, trú tại huyện Nhà Bè, tp hcm, là Chủ tịch Hội đồng thành viên CNS.
Và Lê Viết Ba sinh năm 1982, trú tại quận Gò Vấp, tp hcm, là phó trưởng phòng kế toán CNS.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm nay, Công an Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức buổi gặp mặt.
Với báo chí.
Bên cạnh những nội dung liên quan đến an ninh trật tự trên địa bàn thành phố, Công an thành phố còn cung cấp thông tin.
Về vụ bạo hành trẻ 8 tuổi tử vong ở Bình Thạnh đang được dư luận quan tâm.
Liên quan đến vụ việc này, Thượng tá Nguyễn Tiến Đạt, trưởng công an quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Đã có những thông tin về kết quả điều tra, xử lý ban đầu trong vụ việc bé gái 8 tuổi.
Bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang sinh năm 1996, quê tại tỉnh Gia Lai bạo hành dẫn đến tử vong trên địa bàn.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an quận Bình Thạnh đã bắt Trang hôm 28 tháng 12 và trong đêm ngày 30 tháng 12.
Đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp với Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, ngụ tại quận Nhất, để điều tra về hành vi.
Ngược đãi hành hạ con cái.
Hiện nay cơ quan điều tra vẫn đang tiếp tục củng cố các tài liệu chứng cứ, xác định rõ các hành vi của Trang và Thái.
Nếu đủ cơ sở thì chúng tôi cũng sẽ chuyển hóa về mặt tội danh. Tuy nhiên, quá trình điều tra.
Cơ quan điều tra cần phải thu thập các tài liệu chứng cứ để đảm bảo cái việc đề nghị xử lý.
Truy tố đúng người, đúng tội, đúng tội danh và đúng hành vi của đối tượng gây ra.
Ngoài ra, Ban Giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo công an quận vào cuộc điều tra.
Kiên quyết xử lý nghiêm với hành vi của các đối tượng trong vụ việc này để mang tính răn đe chung cho toàn xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh rất quyết liệt trong việc xử lý các cái tiếp nhận ban đầu.
Và tổ chức điều tra củng cố tài liệu chứng cứ, và như kết quả là anh Đạt, trưởng công an quận.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã nói. Và công an thành phố đã thống nhất.
Với liên ngành tố tụng sẽ đưa đây là một cái vụ án điểm để tập trung điều tra, truy tố và đưa ra xét xử điểm.
Để cảnh tỉnh, răn đe chung cho toàn xã hội. Không thể để cái trường hợp này nó tiếp tục tái diễn nữa.
Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã yêu cầu Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tp Hcm tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra.
Làm rõ vụ việc hành hạ, xâm hại trẻ em để xử lý nghiêm các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Không bỏ lọt tội phạm.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, thông tin từ Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết địa phương vừa mới ghi nhận 14 trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Và đây là các công dân trên 4 chuyến bay từ Hàn Quốc và Mỹ về Việt Nam và đã được cách ly theo dõi ngay khi nhập cảnh.
Trước đó, ngày 27 tháng 12, Viện Pasteur Nha Trang tiếp nhận 15 mẫu do tỉnh Quảng Nam gửi của hành khách nhập cảnh vào Việt Nam.
Đang cách ly tập trung tại các khách sạn tại Hội An.
Sau quá trình phân tích từ ngày hai mươi.
8 tháng 12 đến 30 tháng 12, Viện Pasteur Nha Trang đã ghi nhận được 14 trên 15 mẫu dương tính với biến thể Omicron.
Tất cả những ca này đều không có triệu chứng.
Hiện 12 trường hợp đang cách ly mỗi người một phòng tại các khách sạn có thu phí.
Hai trường hợp đang được điều trị tại bệnh viện Phạm Ngọc Thạch, thành phố Tam Kỳ.
Ngay từ đầu là chúng ta xác định là đây là biến chủng lây lan rất nhanh.
Do đó chúng ta đã xác định là cái vấn đề phải cách ly riêng biệt.
Cách ly ngay từ đầu khi xuống sân bay.
Họ không cho tiếp xúc bất kỳ ai.
Và để điều trị theo đúng quy định và chống lây lan ra xung quanh.
Do vậy mà hiện tại không có cái ca thứ phát và cái ca nhiễm lây lan đối với người tham gia điều trị cũng như người xung quanh trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Được biết, 14 trường hợp nhiễm biến thể Omicron đã được cách ly an toàn hơn 10 ngày.
Thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Hiện tỉnh Quảng Nam đang tiếp tục triển khai các biện pháp y tế để không lây lan ra cộng đồng.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng vừa ký công điện ngày 31 tháng 12 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường thực hiện các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 trong dịp Tết Dương lịch năm 2022.
Dịch bệnh COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với sự lây lan rất nhanh của biến chủng Omicron.
Để kiểm soát dịch bệnh, không để quá tải cả hệ thống y tế, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Tất cả các ngành, các địa phương tiếp tục triển khai quyết liệt các chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch bệnh như thực hiện 5K.
Tổ chức tiêm vaccine, đảm bảo thuốc và oxy y tế, giám sát dịch và chăm sóc.
Điều trị người bị nhiễm virus sars cov hai ngay tại cơ sở.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Đặc biệt tại các điểm tham quan, du lịch, nhà ga, sân bay, bệnh viện, chợ, siêu thị.
Trong dịp nghỉ Tết Dương lịch, không tổ chức bắn pháo hoa, hạn chế tối đa các sự kiện tập trung đông người.
Bộ Y tế tăng cường các giải pháp chuyên môn, giám sát dịch bệnh, biến chủng của virus.
Để chỉ đạo, đề xuất chỉ đạo theo thẩm quyền các biện pháp ứng phó hiệu quả và phù hợp.
Vậy là chỉ còn ít giờ nữa thôi sẽ chính thức bước sang năm mới năm 2024.
Thế nhưng năm nay có lẽ là một năm đặc biệt đối với người dân thủ đô Hà Nội.
Bởi không có bất kỳ một lễ hội âm nhạc, một sự kiện văn hóa nào được tổ chức hoạt động ngoài trời.
Tuy nhiên thì không vì thế mà làm vơi đi sự háo hức chờ đón năm mới của người dân thủ đô.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Không rộn ràng như mọi năm, tại một vài tuyến phố chính quanh Hồ Hoàn Kiếm như Tràng Tiền, Hàng Khay, Đinh Tiên Hoàng, Lê Thái Tổ.
Dòng người thưa vắng hơn so với dịp giao thừa của những năm trước.
Tuy nhiên, ai cũng háo hức chờ đợi thời khắc chuyển giao sang năm mới.
Và cầu mong những điều tốt đẹp đến với bản thân, gia đình và xã hội.
Hôm nay là một trong những cái ngày Tết đặc biệt nhất của Hà Nội vì không khí hôm nay rất là trầm buồn.
Mọi người thì vẫn tất bật với công việc nhưng mà không ai dám tụ tập đông người cả.
Thì đấy cũng là một dấu hiệu đáng mừng.
Em hy vọng là năm mới mọi người sẽ dồi dào sức khỏe.
Và sẽ có thể cùng nhau chiến thắng được dịch bệnh. Để.
Dịch bệnh covid 19 còn nhiều diễn biến phức tạp. Các.